Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 1, thành phố Hà Nội lại lập đỉnh về số F trong ngày với hơn 2.700 người.
Hà Nội cũng đang có hơn 320 ca mắc chuyển nặng phải điều trị tại các bệnh viện tầng một.
Thành phố Hà Nội đã điều chỉnh việc phân công các bệnh viện hỗ trợ, chỉ đạo tuyến và tiếp nhận người bệnh COVID-19.
Cụ thể các bệnh viện tầng 3 gồm Đa khoa Đức Giang, Thanh Nhàn, Đa khoa Hà Đông, Đa khoa Sanh Pôn và Bệnh viện Đa khoa Đống Đa.
Chuyên khoa đầu ngành truyền nhiễm, hỗ trợ chuyên môn các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa tuyến thành phố, tuyến huyện.
Các bệnh viện đa khoa chuyên khoa tuyến thành phố, tuyến huyện, hỗ trợ chuyên môn các trung tâm y tế và cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn.
Được phân công trong công tác điều trị covid mười chín.
Để ứng phó tốt hơn với diễn biến mới của dịch bệnh, Sở Y tế Hà Nội vừa ban hành văn bản về hướng dẫn quy trình phối hợp.
Trong việc quản lý theo dõi f tại nhà.
Trong đó yêu cầu thành lập ngay tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà với lực lượng thanh niên là nòng cốt.
Tổ hỗ trợ có nhiệm vụ cập nhật tình trạng sức khỏe của người nhiễm covid mười chín, hỗ trợ trực tiếp nhóm f không có triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ cũng như phối hợp với nhân viên y tế phân phối thuốc cho bệnh nhân.
Thành phố Hà Nội cũng tiến hành tiêm vaccine tại nhà cho người cao tuổi, người bị hạn chế khả năng di chuyển.
Tăng tỷ lệ bao phủ vaccine đến cả những người có nguy cơ cao.